Sở Công Thương tp Đà Nẵng vừa gửi văn bản đến các đơn vị liên quan trên địa bàn.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Ngoài việc thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ubnd các quận huyện, giám đốc công ty quản lý và phát triển các chợ Đà Nẵng.
Các trưởng ban quản lý các chợ quận, huyện nghiên cứu bố trí thời gian họp chợ hợp lý.
Bảo đảm hiệu quả phòng chống dịch, lập danh sách số điện thoại các hộ tiểu thương.
Tại các chợ có thể cung cấp hàng hóa lương thực thực phẩm thiết yếu.
Thông qua hình thức đặt hàng, giao hàng tại nhà để công bố cho các cơ quan báo chí và nhân dân được biết.
Các siêu thị, cửa hàng tiện lợi, đơn vị cung ứng lương thực, thực phẩm.
Xây dựng kế hoạch cân đối lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu tại đơn vị.
Để cung ứng cho người dân, tuyệt đối không được găm hàng đầu cơ, tăng giá gây bất ổn thị trường.
Thực hiện công bố số điện thoại nóng để đặt hàng, giao hàng tại nhà.